Trước thực trạng hàng giả, hàng nhái, xâm phạm sở hữu trí tuệ diễn ra phổ biến và ngày càng tinh vi.
Tổng cục Quản lý thị trường đã đề ra nhiều nhóm giải pháp để khắc phục tình trạng này.
Trong đó, ngoài lực lượng chức năng, cần có sự hợp tác chủ động từ phía doanh nghiệp sản xuất và người tiêu dùng.
Đánh giá của Tổng cục Quản lý thị trường cho thấy, mặt hàng thường được làm giả.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ là thực phẩm, dược phẩm, mỹ phẩm và vật tư nông nghiệp.
Gần đây, nạn hàng giả, hàng nhái diễn biến phức tạp, tinh vi, chuyên nghiệp và mang yếu tố nước ngoài.
Như hành vi móc nối giả mạo xuất xứ, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ tại Việt Nam.
Trong năm 2017 và 10 tháng đầu năm nay, lực lượng quản lý thị trường cả nước đã phát hiện hơn.
34.733 vụ vi phạm, qua đó xử phạt hơn 121 tỷ đồng, tổng giá trị hàng vi phạm hơn 907 tỷ đồng.
Riêng quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đã chuyển hồ sơ cơ quan điều tra xử lý hình sự 11 vụ sản xuất.
Kinh doanh hàng giả.
Với cái tinh thần là chúng ta không có vùng cấm và tập trung đấu tranh quyết liệt.
Từng bước ngăn chặn và xử lý nghiêm những cái đường dây ổ nhóm sản xuất kinh doanh.
Buôn bán những cái hàng giả, hàng kém chất lượng, đặc biệt là đang suy nghĩ.
Để tham mưu cho các cơ quan có thẩm quyền để điều chỉnh, hướng dẫn những cái quy định về pháp luật.
Tạo điều kiện cho các lực lượng chức năng chúng ta tập trung phân tích, đánh giá, xử lý những cái vụ mà vi phạm.
Các cái quyền sở hữu công nghiệp mà hiện nay đang diễn biến hết sức phức tạp.
Để đấu tranh hiệu quả với hàng giả, hàng nhái, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Ngoài vai trò của lực lượng quản lý thị trường, cần sự tham gia tích cực của doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh như áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Để chống hàng giả và người tiêu dùng nâng cao cảnh giác khi mua sản phẩm, hàng hóa.
Sẵn sàng phát hiện, tố giác những hành vi vi phạm.